Thưa quý vị, ngày 8 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tiếp tục ký ban hành công điện số 34.
Về việc tập trung bảo đảm cấp nước sinh hoạt cho người dân trong các đợt xâm nhập mặn cao điểm tại đồng bằng sông Cửu Long.
Để bảo đảm cung cấp nước sinh hoạt cho người dân, chủ động ứng phó với các đợt xâm nhập mặn thời gian tới.
Công điện của Thủ tướng yêu cầu các bộ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Xây dựng, Bộ Thông tin và Truyền thông và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhất là các địa phương có hộ dân bị ảnh hưởng của xâm nhập mặn như các tỉnh Bến Tre, Tiền Giang, Kiên Giang, Long An, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Không được lơ là chủ quan, tổ chức theo dõi sát tình hình, tiếp tục thực hiện nghiêm túc, quyết liệt.
Có hiệu quả các biện pháp ứng phó với nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức ra soát, nắm chắc thông tin tình hình về từng khu vực, từng ấp, xóm, từng hộ dân trên địa bàn.
Có nguy cơ xảy ra thiếu nước sinh hoạt, nhất là các hộ dân sống ở vùng ven biển, cuối nguồn cấp nước.
Khu dân cư trên các cù lao để có các phương án cụ thể, phù hợp nhằm bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân.
Kiên quyết không để người dân không có nước sinh hoạt.
Tổ chức rà soát các nguồn nước ngọt dự trữ trên địa bàn để có phương án cân đối điều hòa nguồn nước ngọt.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất phù hợp với điều kiện nguồn nước thực tế tại từng địa bàn.
Trường hợp không thể đáp ứng đủ các nhu cầu dùng nước thì phải ưu tiên sử dụng nguồn nước ngọt phục vụ cấp nước.
Cho sinh hoạt của người dân và các nhu cầu thiết yếu khác.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để xảy ra tình trạng người dân không có nước sinh hoạt.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo cơ quan chức năng theo dõi sát diễn biến dự báo.
Cung cấp thông tin kịp thời, chính xác về tình hình nguồn nước, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Để cơ quan chức năng, các địa phương và người dân biết chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Ứng phó phù hợp, tránh hoang mang, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Dự báo của các cơ quan chuyên môn thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ nay đến giữa tháng 5 năm 2024, tại đồng bằng sông Cửu Long có thể xuất hiện 3 đợt xâm nhập mặn.
Nguy cơ thiếu nước ngọt phục vụ sinh hoạt của người dân có thể tiếp tục xảy ra.
Nhất là tại các khu vực trên các cù lao, đặc biệt trong bối cảnh nguồn dự trữ nước ngọt đã suy giảm.
Sau những đợt nắng nóng, hạn hán, xâm nhập mặn kéo dài.
Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết ngày 8 tháng 4 là hạn cuối để 15 cơ quan.
Bộ ngành gửi ý kiến góp ý về đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kéo dài kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong đó thì ngoài Bộ Nội vụ, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tán thành đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày liên tục.
Sau khi 15 bộ ngành cơ quan đóng góp đầy đủ ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc của kỳ nghỉ lễ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tổng hợp và soạn thảo tờ trình, trình Thủ tướng Chính phủ báo cáo Quốc hội.
Nếu đề xuất này được thông qua thì người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tiếp từ 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội vừa cho biết chỉ trong 3 tháng đầu năm nay.
Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã xử lý tới hơn 1.600 trường hợp học sinh vi phạm luật giao thông.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm có nguy cơ gây tai nạn giao thông với học sinh.
Các trường hợp học sinh vi phạm sau đó sẽ được lực lượng chức năng gửi thông báo về nhà trường.
Để có hình thức xử lý nghiêm.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường xử lý nghiêm tình trạng phụ huynh học sinh.
Đưa đón con vi phạm luật giao thông trong thời gian tới, đón con tại các khu vực gần trường học.
Đây là những giải pháp nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Đặc biệt là ở lứa tuổi học sinh, thanh thiếu niên trên địa bàn thủ đô. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có.

bốn tỷ đồng thực hiện cấp chứng chỉ rừng, trồng cây phân tán.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban quản lý vườn quốc gia sông Thanh, Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung, diện tích, kinh phí đề nghị phân bổ.
Sử dụng kinh phí đúng mục đích, hiệu quả.
Sở Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Kho bạc Nhà nước tỉnh.
Lập thủ tục cấp kinh phí và hướng dẫn thực hiện thanh quyết toán theo đúng quy định. Tối qua ngày 8 tháng 4 tại nhà

Để các cơ quan đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu, học hỏi, rút kinh nghiệm, đề ra phương hướng nâng cao chất lượng phong trào văn hóa nghệ thuật quần chúng của đơn vị mình trong thời gian tới. Tiếp tục phát huy tình đoàn kết quân dân, tăng cường sức mạnh tổng hợp của các lực lượng, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Sáng qua tại Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam tổ chức lễ công bố nhà tài trợ chính và bốc thăm xếp lịch thi đấu giải bóng đá nữ vô địch quốc gia.
Cúp Thái Sơn Bắc 2022.
Nét mới và đặc biệt là đội vô địch mùa giải năm nay sẽ trở thành đại diện đầu tiên của Việt Nam.
Tham dự AFC Women Champions League dành cho các câu lạc bộ bóng đá nữ mạnh nhất châu Á.
bắt đầu từ mùa giải hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
2024-2025. Đây là năm thứ 13 liên tiếp giải bóng đá nữ vô địch quốc gia nhận được sự đồng hành.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Thiết bị điện Thái Sơn Bắc trên cương vị là nhà tài trợ chính của giải đấu.
Sự hợp tác này tiếp tục là sự khích lệ quan trọng đối với sự phát triển của bóng đá nữ Việt Nam.
Giải bóng đá nữ vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2024 có 8 đội bóng tham dự.
Điểm đặc biệt của giải đấu năm nay đó là giai đoạn lượt đi sẽ được tổ chức tập trung.
Tại Vũng Tàu từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6, tạo điều kiện tốt nhất cho các cầu thủ thi đấu.
Bởi sân vận động Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những sân có mặt cỏ đẹp nhất Việt Nam.
Lượt về dự kiến diễn ra từ ngày 2 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 năm 2024 tại Quảng Ninh.
Kết quả bốc thăm tại vòng 1, câu lạc bộ nữ Sơn La gặp câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh 1.
Câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh 2 có trận ra quân gặp câu lạc bộ Thái Nguyên TNT.
Câu lạc bộ Phong Phú Hà Nam gặp câu lạc bộ Hà Nội 2.
Câu lạc bộ Hà Nội 1 gặp Than khoáng sản Việt Nam.
Hôm qua, tỉnh Ninh Bình long trọng tổ chức lễ khai mạc Hội khỏe Phù Đổng tỉnh lần thứ 8 năm 2024.
Tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh.
Đây là ngày hội thể thao truyền thống có quy mô lớn của học sinh trong toàn tỉnh.
Là đỉnh cao của phong trào thể thao học đường và cũng là động lực để tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động.
Toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại, tạo sức lan tỏa tới toàn xã hội.
Ban chỉ đạo Hội Khỏe Phù Đổng tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các huyện thành phố.
Các trường trung học phổ thông tổ chức thành công Hội khỏe Phù Đổng cấp cơ sở.
Từ tháng 12 năm 2023, thông qua đó lựa chọn những em xuất sắc tham gia chung kết Hội khỏe Phù Đổng cấp tỉnh.
Về dự thi đấu chung kết Hội khỏe Phù Đổng cấp tỉnh lần thứ 8.
Có hơn 2.800 vận động viên tiêu biểu tranh tài ở 12 môn thi đấu với 172 bộ huy chương.
Cùng với 200 trọng tài huấn luyện viên.
Hội khỏe Phù Đổng tỉnh Ninh Bình được tổ chức 4 năm một lần.
Qua đó phát hiện tuyển chọn những học sinh có năng khiếu thể.
Thao xuất sắc nhằm đào tạo bồi dưỡng những tài năng thể thao cho tỉnh và cho đất nước.
Đồng thời, ban tổ chức sẽ chọn ra những vận động viên xuất sắc tiêu biểu.
Tham gia Hội khỏe Phù Đổng khu vực và toàn quốc.
Thưa quý vị, mở đầu là thông tin trên báo Nhân dân.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, giá gạo loại 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam.
Hiện duy trì ở mức dưới 580 đô la Mỹ một tấn.
Mức thấp kể từ đầu năm đến nay.
Trong khi đó, một số thị trường xuất khẩu gạo chính của Việt Nam.
Cũng đang có xu hướng giảm nhập khẩu hoặc đa dạng hóa nguồn cung.
Đòi hỏi ngành lúa gạo cần sớm có định hướng mới trong vấn đề mở rộng thị trường tiêu thụ.
Các thị trường xuất khẩu gạo chính của Việt Nam hiện nay là.
Trong đó thì Philippines chiếm hơn 38% tổng lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam năm 2023.
Kinh tế có xu hướng phục hồi nhưng còn nhiều nút thắt cần tháo gỡ.
Là nhận định của nhiều doanh nghiệp và chuyên gia kinh tế khi mà đánh giá về những giải pháp.
Đang và sẽ được triển khai đạt được các mục tiêu, chỉ tiêu năm 2024 sau quý đầu khởi động khá tốt.
Trao đổi với báo Lao động, chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Vũ Đình Ánh cho biết.
Nếu duy trì đà tăng trưởng như quý 1 vừa qua thì năm 2024 có thể đạt mức tăng trưởng GDP 6,5, thậm chí là trên 7.
Tuy nhiên, quý 2 cần tận dụng tốt cơ hội đẩy mạnh xuất khẩu và công nghiệp chế biến chế tạo.
Đồng thời đẩy nhanh đầu tư công và tháo gỡ khó khăn cho khu vực kinh tế trong nước.
Cần thận trọng nguy cơ lạm phát cao quay trở lại cùng với mất giá Việt Nam đồng so với đô la Mỹ và vàng.
Dù đóng góp nhiều cho nền kinh tế, song theo bài viết trên báo Hà Nội Mới thì các khu công nghiệp trên cả nước.
Vẫn chưa thể cân bằng giữa kinh tế, môi trường và xã hội.
Nhiều rào cản cho sự phát triển bền vững của các khu công nghiệp đang cần được tháo gỡ.
Chung quanh vấn đề này, các chuyên gia cho rằng.
Vai trò của Ủy ban nhân dân các tỉnh là rất quan trọng trong hỗ trợ đầu tư xây dựng.
Nâng cấp các công trình kết cấu hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần hợp tác với nhau để sử dụng chung các hệ thống hạ tầng sản xuất.
Tái sử dụng nguyên liệu sản xuất, đồng thời có thể kết hợp với doanh nghiệp thứ ba.
Ngoài khu công nghiệp trong thực hiện hóa các kết nối cộng sinh công nghiệp.
Theo thông tin trên báo Sài Gòn Giải Phóng, thị trường bất động sản.
Khu vực Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận trong quý 1 2024 đã đón nhận nhiều gam màu sáng.
Nhiều tín hiệu cho thấy thị trường đã vượt qua giai đoạn khó khăn và bước vào chu kỳ phục hồi.
Đồng thời niềm tin của người mua nhà đã rõ ràng hơn.
Tuy nhiên, nếu muốn kéo giảm giá nhà, thủ tục hành chính cần nhanh hơn, giúp giảm chi phí.
Để doanh nghiệp tạo ra sản phẩm có lợi đúng với nhu cầu thật của người dân hiện nay.
Đồng thời, các cơ quan hữu quan cũng cần sớm gỡ các nút thắt pháp lý cho các dự án.
Để tăng nguồn cung cho thị trường bất động sản, góp phần kéo giảm giá nhà.
Lãi suất ngân hàng thấp nhất trong 20 năm qua.
Trong khi mà các kết quả nghiên cứu cho thấy kinh tế Việt Nam đang bước vào pha phục hồi.
Thế nhưng theo ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ.
Người dân và doanh nghiệp mong muốn lãi suất duy trì ổn định để tính toán bài toán kinh doanh.
Cùng chung quan điểm, một số chuyên gia kinh tế cũng cho rằng lãi suất trên thị trường đã thấp.
Nhưng cần duy trì trong thời gian đủ dài để có thể thẩm thấu vào nền kinh tế.
Nhất là khi nền kinh tế đã bước vào pha phục hồi.
Cộng với hiệu ứng từ việc các ngân hàng vừa công bố công khai biểu lãi suất cho vay.
Sẽ giúp khơi thông dòng vốn cho thị trường.
Tiến độ dự án cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu và vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh được yêu cầu tăng tốc từng ngày.
Tuy nhiên, theo phản ánh trên báo Giao thông, do vướng mặt bằng đoạn qua tỉnh Đồng Nai.
Nên là việc thi công bị ảnh hưởng.
Đại diện lãnh đạo ban điều hành dự án thành phần 2 cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu cho biết.
Công tác bàn giao mặt bằng chậm gây khó khăn rất lớn cho các đơn vị thi công.
Vì vậy, đề nghị tỉnh Đồng Nai đẩy nhanh tiến độ xác nhận nguồn gốc đất.
Phê duyệt phương án bồi thường, chi trả tiền cho người dân.
Hoàn thành và bàn giao mặt bằng trước ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Báo Đại Đoàn Kết dẫn thông tin từ Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết là qua số liệu báo cáo của các doanh nghiệp.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc.
Nước ngoài đạt.
Gần 36.000 lao động.
Hiện nay nhằm khuyến khích cũng như đẩy mạnh công tác đưa lao động đi làm việc.
Ở nước ngoài, đặc biệt là đi làm tại thị trường thu nhập cao.
Tại dự thảo luật việc làm sửa đổi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất.
Bổ sung thêm một số đối tượng được vay vốn khi đi làm việc tại nước ngoài.
Những nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo đã kết thúc chương trình.
trong ngày mới của truyền hình nhân dân